Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã có phiên họp chuyên đề dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tình hội đồng để xem xét đề nghị phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Cho các tập thể cá nhân do các bộ ngành tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương lựa chọn đề nghị.
Cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Và các thành viên hội đồng.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng, Hội đồng đã thảo luận dân chủ, thẳng thắn, trách nhiệm để có thể lựa chọn.
Những nhân tố xứng đáng tiêu biểu có tác dụng nêu gương lan tỏa và tạo động lực thúc đẩy các phong trào thi đua.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Hội đồng đã tiến hành lấy phiếu theo quy định để trình Thủ tướng Chính phủ xét.
Trình Chủ tịch nước quyết định phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động với các trường hợp đủ điều kiện.
Tiêu chuẩn thủ tục hồ sơ.